Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Thứ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh Anton Camilleri đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Thứ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh Antoine Camilleri đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Hoan nghênh đoàn Tòa Thánh thăm Việt Nam dịp năm mới, Thủ tướng bày tỏ tin tưởng qua chuyến thăm sẽ cảm nhận được sự bình yên và phát triển năng động của Việt Nam.
Cho biết đời sống cộng đồng Công giáo Việt Nam ngày càng tốt đẹp hơn, nhấn mạnh trong các thành tựu phát triển của đất nước năm 2017 có sự đóng góp tích cực của đồng bào Công giáo cả nước.
Thủ tướng Chính phủ khẳng định Chính phủ Việt Nam luôn chủ trương đại đoàn kết dân tộc, đoàn kết lương giáo, nhất quán thực hiện chính sách tôn trọng và bảo đảm quyền tự do.
Tín ngưỡng và tôn giáo của mọi người và đặc biệt quan tâm phát triển các vùng có đồng bào theo đạo đang gặp khó khăn kinh tế để nâng cao đời sống người dân.
Thủ tướng khẳng định mong muốn thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam với Tòa Thánh, trong đó có việc trao đổi đoàn cấp cao.
Thứ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh Antoine Camilleri khẳng định chuyển lời chào và lời chúc tốt lành của Giáo hoàng Francis đến đất nước và nhân dân Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ ấn tượng trước các thành tựu mà chính phủ và nhân dân Việt Nam đã đạt được, đặc biệt là truyền thống văn hóa dân tộc đậm đà và đời sống Công giáo phong phú, năng động ở các địa phương.
Thứ trưởng Antoine Camilleri cho rằng Tòa Thánh chủ trương thúc đẩy quan hệ với Việt Nam nhằm tiếp tục đóng góp cho đời sống xã hội đất nước.
Nhất là trong lĩnh vực giáo dục, y tế và từ thiện, khẳng định Giáo hoàng luôn dành sự quan tâm đặc biệt đối với Việt Nam cũng như luôn mong muốn giáo hội đồng hành và đóng góp cho thịnh vượng quốc gia.